Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới dâng hương dâng hoa.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Bến Tre.
Trong không khí trang nghiêm, Chủ tịch Quốc hội và các đại biểu đã thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Nối tiếp truyền thống lịch sử hào hùng của dân tộc, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân Bến Tre.
Đã và đang ra sức phấn đấu, phát huy tinh thần anh dũng, tự lực tự cường.
Không khuất phục, lùi bước trước khó khăn, đưa phong trào thi đua đồng khởi mới.
Ngày càng lan tỏa sâu rộng trong đời sống xã hội, gắn với quyết tâm thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu nhiệm vụ kinh tế xã hội đã đề ra để xây dựng Bến Tre ngày càng phát triển văn minh và giàu đẹp.